Sau 5 năm triển khai quyết định số 28 của Chính phủ về xóa đói giảm nghèo của Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Đã làm cho nhiều hộ ở Phú Thọ thoát nghèo, sớm ổn định cuộc sống.
Bên cạnh đó, các hộ còn có cơ hội tiếp tục đầu tư phát triển sản xuất kinh doanh.
Qua đó thoát nghèo bền vững và chống tái nghèo.
Hộ gia đình ông Cao Văn Mạnh, xã Đào Xá, huyện Thanh Thủy trước đây thuộc diện hộ nghèo.
Nhờ được vay vốn của Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện, gia đình ông đã vươn lên thoát nghèo.
Thế sau thì chúng tôi được là Đảng, Nhà nước, được các ban ngành bên nội tổ quan tâm.
Chúng tôi mua được một con bò, xong chúng tôi bán đi là lên hai con, xong chúng tôi lên được bốn con kìa.
Đấy, bây giờ hiện chúng tôi vừa bán được hai con rồi.
Thế bây giờ thật ra chúng tôi cũng cảm thấy là chúng tôi cũng thật sự là cố gắng mà vượt lên được chính mình.
Mà năm chúng tôi cũng thu nhập được 10 triệu một con.
Thế vậy là tôi 4 con tôi có 40 triệu.
Nguồn vốn cho vay hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Hộ mới thoát nghèo được triển khai sâu rộng trong những năm qua.
Được đánh giá là một trong những chương trình tín dụng có sức lan tỏa.
Nhận được sự đồng tình, hưởng ứng cao của cấp ủy, chính quyền địa phương, nhất là các hộ dân.
Chu kỳ trước chúng tôi cũng bán được keo và chúng tôi quay lại để đầu tư.
Và đầu tư cho chăn nuôi, cho con cái học hành, chúng tôi còn xây dựng cơ sở vật chất ở nhà nữa.
Để tiếp tục phát huy tốt hiệu quả của tín dụng chính sách xã hội.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ đã có báo cáo gửi Ngân hàng Nhà nước.
Việt Nam đề nghị chính phủ cho phép tiếp tục thực hiện chương trình cho vay hộ mới thoát nghèo.
Khi hết thời hạn nhằm phát triển kinh tế thoát nghèo bền vững.
Tiêu là đáp ứng làm sao 100% hộ nghèo, các đối tượng chính sách khác.
Mà đủ điều kiện có nhu cầu vay vốn sẽ được tiếp cận với nguồn vốn này.
Các chương trình cho vay ưu đãi chính sách của Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Đã phát huy được hiệu quả thiết thực đối với khách hàng và được coi như cứu cánh.
Để người dân còn khó khăn thêm động lực phát triển sản xuất kinh tế hộ.
Từ đó giúp các hộ gia đình thoát nghèo bền vững.